Thưa quý vị, tổ chức quốc tế Skytrax vừa công bố kết quả xếp hạng các sân bay trên thế giới năm 2000.
Trong đó thì Việt Nam có hai cảng hàng không được vinh danh trong top 100 sân bay tốt nhất thế giới.
Là cảng hàng không quốc tế Nội Bài và cảng hàng không Đà Nẵng.
Bảng xếp hạng của Skytrax được đưa ra dựa trên ý kiến của hàng triệu hành khách.
Tới từ hơn 100 quốc gia đối với hàng loạt các tiêu chí cụ thể về chất lượng dịch vụ tại các nhà ga hành khách quốc tế.
Độ thuận tiện, thoải mái, khả năng ngôn ngữ, thái độ phục vụ của nhân viên.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Đã luôn không ngừng nỗ lực nâng cao chất lượng dịch vụ, đảm bảo chất lượng phục vụ cho hành khách.